Kính chào quý vị và các bạn.
Nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư chúc mừng, động viên cán bộ chiến sĩ, công nhân viên chức, học viên.
Cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ trong công an nhân dân.
Các đồng chí công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp.